Thưa quý vị khán giả, chỉ còn hôm nay và ngày mai thì chúng ta sẽ kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Và để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, lực lượng công an toàn quốc vẫn đang tổ chức ứng trực.
Và triển khai nhiều biện pháp, trong đó mạnh tay xử lý vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện trên 5.500 trường hợp vi phạm.
Còn vào ngày hôm qua, ngày mùng 3 Tết, vụ tai nạn giao thông đường sắt đã xảy ra trên địa bàn xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Khiến một người tử vong và một người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 2.
Thời điểm trên, tàu chở khách số hiệu se 5 chạy hướng Bắc Nam, khi đến đường dây có gác chắn tự động.
Thì đã va chạm với xe máy chở theo hai người lưu thông theo hướng Tây Đồng.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ, một nạn nhân bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã kịp thời phối hợp xử lý vụ việc.
Tàu chở khách se 5 được khởi hành trở lại ngay sau đó về ga Tuy Hòa để đón trả khách như bình thường.
Ban an toàn giao thông của tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân lưu thông qua các tuyến đường dân sinh.
Giao nhau với đường sắt thì cần chú ý quan sát, không chủ quan lơ là.
Không cố ý vượt rào chắn đường sắt để đảm bảo an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông.
Làm 27 người tử vong và 67 người bị thương.
So với ngày 11 tháng 2 năm 2024, tức là ngày mùng 2 Tết, giảm 23 vụ tai nạn giao thông và giảm một người chết.
Giảm 20 người bị thương. Trong đó hầu hết đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt xảy ra một vụ tai nạn khiến 23 người tử vong.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện.
Xử lý 11.468 trường hợp vi phạm giao thông.
Phạt tiền 30 tỷ 618 triệu đồng, tạm giữ 254 xe ô tô, 6.241 xe mô tô, tước 3.032 giấy phép lái xe các loại.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn xử lý 5.589 trường hợp, về tốc độ là 2.691 trường hợp, ma túy 11 trường hợp.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết Giáp Thìn được an toàn.
Lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã triển khai nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ, luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu, tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đêm các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn, lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Ngoài việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tại các khu vực có trang trí tiểu cảnh thu hút đông đảo người dân đến tham quan chụp ảnh.
Lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 đã tuyên truyền nhắc nhở người dân đậu xe đúng nơi quy định.
Chú ý tự bảo quản tài sản của mình, không để kẻ gian lợi dụng sơ hở.
Và nhắc nhở những người bán hàng rong không buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Và tính đến hết ngày mùng 2 Tết, lực lượng công an toàn tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra truy quét bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Với gần 4.500 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, qua đó đã giải tán nhiều điểm cờ bạc nhỏ lẻ.
Nhắc nhở 260 trường hợp mua bán lấn chiếm lòng lề đường.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn, nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa của người dân doanh nghiệp tăng lên đáng kể.
Cùng với nhiều hoạt động kinh tế văn hóa xã hội mừng Đảng, mừng xuân, thu hút đông đảo lượng người tham gia.
Tạo áp lực lớn cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đồng thời tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La ngay từ những ngày trước Tết đã huy động 100% quân số.
Triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông 24 trên 24 giờ.
Tại tất cả các điểm vui chơi giải trí, du lịch, cơ sở thờ tự, địa điểm bắn pháo hoa.
Để đảm bảo giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại vui xuân đón Tết an toàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên. Trên tuyến quốc lộ 6, đoạn đường Lê Duẩn, tổ công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Của các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La có mặt từ rất sớm.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hàng chục lượt phương tiện đi qua chốt đều được ra tín hiệu dừng kiểm tra nồng độ cồn.
Phần lớn các phương tiện được kiểm tra đều chấp hành tốt các quy định bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
chỉ trong một thời gian ngắn hàng chục lượt phương tiện được kiểm tra đều chấp hành tốt các quy định bảo đảm trật tự an toàn
Tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường được phân công. Năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ xuyên Tết bảo đảm trật tự an toàn giao thông thông suốt trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phân luồng, hướng dẫn giao thông cho nhân dân đi lại trước, trong và sau giao thừa.
Bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, tiến hành tuần tra lưu động kết hợp kiểm soát tại một điểm.
Khép kín địa bàn trên tất cả các tuyến giao thông của tỉnh, kiên quyết xử lý nghiêm.
năm nay lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ xuyên tết bảo đảm trật tự an toàn giao thông suốt trong các ngày nghỉ tết nguyên đáng giáp thìn
phối hợp với các lực lượng chức năng phân luồng hướng dẫn giao thông cho nhân dân đi lại trước trong và sau giao thừa
bố trí lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ xuyên tết bảo đảm trật tự an toàn giao thông suốt trong các ngày nghỉ tết nguyên đáng giáp thìn
phối hợp với các lực lượng chức năng phân luồng hướng dẫn giao thông cho nhân dân đi lại trước trong và sau giao thông cho nhân dân đi lại trước
bố trí lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ xuyên tết bảo đảm trật tự an toàn giao thông suốt trong các ngày nghỉ tết nguyên đáng giáp thìn

phối hợp với các lực lượng chức năng phân luồng hướng dẫn giao thông cho nhân dân đi lại trước trong và sau giao thông cho nhân dân đi lại trước
phối hợp với các lực lượng chức năng phân luồng hướng dẫn giao thừa tự an toàn giao thông suốt trong các ngày nghỉ tết nguyên đáng giáp thìn